Thưa quý vị, 650 tỷ đồng vừa được Thủ tướng quyết định bổ sung cho Bộ Y tế để mua và sử dụng 61 triệu liều vaccine phòng COVID-19, trong đó 30 triệu liều AstraZeneca và 31 triệu liều Pfizer.
Cụ thể, hơn 5.100 tỷ đồng bổ sung dự toán chi ngân sách nhà nước năm 2021 của Bộ Y tế từ nguồn kinh phí 12.100 tỷ đồng tiết kiệm chi năm 2020 chuyển nguồn sang năm 2021 và hơn 2.550 tỷ đồng chi từ nguồn quỹ vaccine phòng COVID-19 Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ cũng đồng ý sử dụng 37 tỷ đồng trong tổng số 1.237 tỷ đồng đã bổ sung cho Bộ Y tế.
Theo quyết định số 507 của Thủ tướng để chi đối ứng cho việc tiếp nhận, vận chuyển, phân phối, thuê kho bảo quản vaccine, mua vật tư tiêm chủng cho các lô vaccine phòng COVID-19 do COVAX Facility hỗ trợ, vaccine viện trợ, tài trợ của nước ngoài.
Thủ tướng giao Bộ Tài chính, Bộ Y tế chịu trách nhiệm về tính chính xác của nội dung và số liệu báo cáo.
Bộ Y tế được giao chịu trách nhiệm tổ chức mua và sử dụng vaccine phòng COVID-19 theo đúng quy định của pháp luật về đấu thầu, pháp luật về tài sản công và các quy định của pháp luật có liên.
Đồng thời, chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính báo cáo Thủ tướng kết quả sử dụng kinh phí được bổ sung nêu trên.